Hôm nay ngày 27 tháng 6, do ảnh hưởng của rìa Đông Nam, vùng áp thấp nóng phía Tây với đới gió Tây Nam gây hiệu ứng phơn mạnh.
Nên Hòa Bình, phía Nam của các tỉnh Sơn La và các tỉnh phía Đông Bắc Bộ có nắng nóng và nắng nóng gay gắt.
Nhiệt độ cao nhất phổ biến là 35 ba mươi 38 độ C và có những điểm trên 39 độ C.
Riêng tại Thanh Hóa thì theo thông tin từ Đài khí tượng Thủy văn tỉnh Thanh Hóa.
Vẫn phải tiếp tục chịu nắng nóng gai gắt trong những ngày tới.
Nhiệt độ thì đã có nơi lên tới 41 độ C, khu vực miền núi cũng cần phải đề phòng với gió lốc và mưa đá.
Nắng nóng còn kéo dài, nền nhiệt độ cao, độ ẩm thấp, trời khô nóng xen lẫn với nắng nóng chiều tối và đêm.
Thường xảy ra rông xét và các hiện tượng thời tiết nguy hiểm.
Các huyện miền núi như Mường Lát, Quan Hóa, Bá Thước, Lang Chánh, Thạch Thành, Cẩm Thủy.
Cần chủ động các biện pháp ứng phó thiên tai và thông tin rộng rãi về thời tiết cực đoan cho nhân dân.
Các địa phương có diện tích.
Sản xuất vụ thu bị khô hạn, tiếp tục phối hợp chặt chẽ với đơn vị thủy nông tại địa bàn.
Thực hiện điều tiết nước hợp lý, giảm tối đa lúa chết do khô hạn.
Liên quan đến kỳ thi Trung học phổ thông quốc gia năm 2019 tại Thanh Hóa.
Dù đã bước sang ngày cuối cùng, các thí sinh vẫn cần có biện pháp phòng tránh các hiện tượng mất nước.
Sốc nhiệt gây đột quỵ, hạn chế tiếp xúc trực tiếp với ánh nắng, giảm bớt tác hại của tia cực tím.